Với mục tiêu vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Những năm qua, thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tỉnh Hà Giang đã tập trung các nguồn lực đầu tư cơ sở hạ tầng, phát triển sản xuất, nâng cao chất lượng cuộc sống cho đồng bào.
Xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Minh, một trong 6 huyện nghèo nhất của cả nước.
Thôn Ngàm Sọc, xã Mậu Duệ, huyện Yên Minh có 29 hộ đồng bào dân tộc Cờ Lao sinh sống.
Nếu như năm 2015, cuộc sống của đồng bào gặp nhiều khó khăn với hơn 50% hộ nghèo, thì nay đã giảm xuống còn 7%.
Đó là nhờ đề án phát triển vùng dân tộc Cờ Lao. Giờ đây, bức tranh vùng đồng bào dân tộc Cờ Lao đang đổi mới từng ngày.
Bây giờ bà con cũng tự biết vận dụng và áp dụng các cái khoa.
Kỹ thuật vào sản xuất để cải thiện cuộc sống cho bà con dân tộc Cờ Lao bây giờ so với ngày trước là cũng được khá giả hơn.
Xã Phú Lũng, huyện Yên Minh trước đây cũng là một xã nghèo với 95% đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Nhờ triển khai thực hiện các chương trình như 30A, 135, đề án 196, đến nay Phú Lũng đã có nhiều ngôi nhà kiên cố mọc lên, đường làng, ngõ xóm được bê tông hóa.
Các công trình phúc lợi đang được đầu tư xây dựng, giúp đồng bào ổn định cuộc sống.
Không phải sang biên giới làm thuê như trước đây.
Từ năm 2015 đến nay, huyện Yên Minh đã đầu tư hơn 100 tỷ đồng, xây dựng hơn 300 công trình phát triển cơ sở hạ tầng.
Hỗ trợ sản xuất cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo về giống cây trồng, vật nuôi với tổng kinh phí trên 24 tỷ đồng.
Trong lĩnh vực nông nghiệp thì tập trung vào là khai thác những cái thế mạnh của địa phương về trồng trọt như là cây lúa chất lượng cao, cây ngô, cây đậu tương và chuyển đổi.
Một số cây đưa chuyển đổi mô hình kinh tế thì đưa một số cây trồng có hiệu quả kinh tế cao để thay thế cái cây trồng mà mang lại hiệu quả thấp.
Trong lĩnh vực chăn nuôi thì tập trung là phát triển cái đàn gia súc, đại gia súc và đàn gia cầm.
Nhờ thực hiện đồng bộ các chính sách và dự án đầu tư phát triển vùng đồng bào dân tộc thiểu số, kết hợp với công tác xã hội hóa, chăm lo phát triển sản xuất.
Đến nay, đời sống của đồng bào các dân tộc ở huyện Yên Minh.
Nói riêng và tỉnh Hà Giang nói chung đang thay ra đổi thịt từng ngày.